Sau khi lập chuyên án triệt phá vào đêm ngày 14 tháng 3, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt được Thái Vĩ Dân, 44 tuổi, trú tại quận Bình Tân, là một đại lý tiêu thụ ma túy đá lớn khi Dân đang mang 150 gram ma túy đá đi giao cho đầu mối nhỏ.
Từ lời khai của dân, ngày 15 tháng 3, Phòng Cảnh sát Ma túy phối hợp cùng Cục Cảnh sát Ma túy Bộ Công an ập vào căn nhà không số trên hẻm 230 Phú Định, phường 16, quận 8.
Tại đây, tổ công tác phát hiện Ngân đang tàng trữ 9,3 kg ma túy đá.
Ngân khai nguồn ma túy trên được đặt trực tiếp từ các đối tượng ở Campuchia, sau đó theo đường bộ về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao mới tống đạt cáo trạng truy tố 3 bị can, đồng thời ủy quyền Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam thực hành quyền công tố và kiểm sát, xét xử sơ thẩm vụ án giết người xảy ra tại khu vực Miếu Thần Bảo Lộc, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Các đối tượng bị truy tố tội giết người gồm Nguyễn Sĩ Đạt, 48 tuổi, Lê Việt Hoàn, 37 tuổi, cùng trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam và Lê Thái Duy, 30 tuổi, trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Riêng bị can Hoàn còn bị truy tố về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào đầu tháng 7 năm 2016, tại địa điểm trên xảy ra vụ trọng án nghiêm trọng.
Nạn nhân là anh Lê Hữu Trí, chủ một doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã bị một đối tượng dùng súng bắn 6 phát đạn vào người dẫn đến tử vong.
Sau quá trình điều tra, cơ quan công an đã điều tra làm rõ số nghi can sử dụng súng bắn chết anh Lê Hữu Trí.
Liên quan đến vụ ngộ độc gây chết người xảy ra tại bản Trà Làn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Vào ngày 12 tháng 3 vừa qua, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Nghệ An cho biết kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia cho thấy.
Nguyên nhân gây ra vụ 4 người bị ngộ độc, trong đó có 3 người tử vong là do chất cumin.
Đây là một trong những thành phần tạo nên alkaloid có trong giống trong cây lá ngón.
Và để tránh ngộ độc do sử dụng nhầm cây lá ngón như trên, chúng tôi khuyến cáo và đề nghị người dân không sử dụng các loại cây không rõ nguồn gốc để ngâm rượu uống.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ban Tuyên giáo Trung ương Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị cùng hỗ trợ vào cuộc xác minh.
Ngăn chặn xử lý những thông tin thất thiệt xung quanh phương pháp sinh con thuận tự nhiên được đăng tải trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra xác minh mức độ xác thực về các trường hợp sinh con theo phương pháp thuận tự nhiên.
Đã được đăng tải trên mạng xã hội, trong đó có Facebook Minh Phương phản ánh về trường hợp tử vong cả mẹ và con.
Đồng thời xử lý các cá nhân tập thể theo quy định của pháp luật trong việc đăng tải thông tin thất thiệt, phản khoa học nếu có.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của người dân, gây hoang mang dư luận trong xã hội.
Thưa quý vị, Báo Lao động số ra hôm nay đã tiếp tục đăng ký hai kỳ của loạt bài Luật ngầm.
Xe dù bến cóc và lợi ích nhóm giữa thủ đô.
Ở bài viết này thì nhóm phóng viên Báo Lao động đã tiếp cận được hàng trăm doanh nghiệp vận tải hành khách chạy tuyến cố định.
Nhưng lại có trá hình bằng cách là sử dụng xe dù bến cóc để qua mặt cơ quan chức năng và trốn thuế.
Theo thông tin, sau nhiều tháng trời rong ruổi tại các bến cóc xe dù ở thủ đô, đi khắp các tỉnh khu vực phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nhóm phóng viên Báo Lao động đã ghi nhận được hàng trăm nhà xe ngang nhiên mở bến cóc chạy xe dù.
Trong đó có cả những nhà xe chạy tuyến cố định cũng ngang nhiên sai phạm. Trong.
Tuyến vận tải hành khách Hà Nội Nghệ An có tới 34 nhà xe với 50 lượt chạy mỗi ngày.
Tuyến Hà Nội Thanh Hóa có 57 nhà xe với 80 lượt chạy mỗi ngày.
Tuyến Thái Bình Hà Nội có 16 nhà xe với 20 lượt chạy mỗi ngày.
Và đặc biệt là tuyến Hà Nội Lào Cai Sơn La có 25 nhà xe với trên 100 lượt chạy mỗi ngày.
Chỉ một bài toán đơn giản cũng có thể thấy nhà nước đang thất thu nhiều tỷ đồng mỗi ngày. Thưa quý vị và các bạn, đô thị thì luôn được cho là nơi có môi trường sống ưu tiên nhất về điện và nước. Tuy nhiên, ngay
Cũng nghĩ là đã dùng cái nguồn nước của nhà máy là nguồn nước giếng khoan thì cũng có thể yếu tố nào đó.
Cái nguồn nước này cũng sẽ ngấm xuống cái mạch nước ngầm để được khoan lên.
Đưa vào cái đầu vào để cho xử lý nước.
Và đây, nước người dân sử dụng bao nhiêu năm nếu không qua hệ thống lọc.
Nói thật, nói mà là nói quá đáng nhé.
Nước này chỉ có để dùng để xả bồn cầu.
Không thể làm dùng làm cái gì, kể cả ăn uống rửa ráy.
Tắm cho con thì con bị ngứa.
Còn rửa rau ăn thì nó vẫn còn tồn dư của cái nước bẩn chứ làm sao mà sạch được.
Nhiều khi chúng tôi cũng cứ vui nói với nhau đấy là mình về tận thủ đô sống rồi mà vẫn còn phải dùng nước bẩn.
Nhiều khi về quê chơi là cũng rất là xấu hổ với bà con, con cháu ở quê.
Nguồn nước không đảm bảo. Gần 2.000 hộ dân chờ đợi.
Nước sạch.
Nhưng chính quyền địa phương nơi đây thì vẫn thờ ơ với vấn đề này.
Ở khu vực ngoài đó có cái kết quả xét nghiệm thì cũng có gửi cái kết quả xét nghiệm vào đối với chính quyền địa phương.
Thì trong cái kết quả xét nghiệm thì cũng có những cái mục mà ghi là cái kết quả của từng loại.
Nhưng mà đối với việc chính quyền địa phương nắm được là cái chất lượng có đảm bảo hay không thì mặt chính quyền địa phương là không nắm được về cái chuyên môn như vậy.
Vấn đề nước bẩn giá cao.
Mua nước giá sạch phải dùng nước bẩn.
Nước nhiễm độc arsen, amoni, clo dư vượt tiêu chuẩn cho phép nhiều lần ở Tân Tê Đô đã được ban quản trị nhà chung cư trực tiếp gửi công văn tới tất cả các cấp có thẩm quyền.
Để đề nghị tìm giải pháp giúp cư dân sớm có được nguồn nước sạch để yên tâm sinh sống.
Tuy nhiên, đã hơn 2 tháng, ban quản trị chung cư vẫn chưa nhận được bất kỳ ý kiến hay kế hoạch nào giải cứu tình trạng này của cư dân nơi đây.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý về tình hình giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công điện về việc khắc phục hậu quả 4 vụ tai nạn trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ vào ngày 18 tháng 3.
Trong đó có vụ xe cứu hỏa bị xe khách đâm ngang hông gây hậu quả nghiêm trọng.
Như tin đã đưa, trong buổi chiều ngày 18 tháng 3, trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông và va chạm giao thông liên hoàn.
Làm ba người chết và gây ùn tắc kéo dài hơn 30 km.
Trong đó có vụ tai nạn giữa xe cứu hỏa thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội với xe ô tô chở khách.
Ngay sau khi nhận được thông tin về các vụ tai nạn trên, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã đề nghị Bộ Công an khẩn trương điều tra.
Xác minh nguyên nhân, trách nhiệm của các bên liên quan cho các vụ tai nạn giao thông.
Nghiệp tại phía Nam đã cung cấp những thông tin đáng chú ý đến cho khán giả của An ninh ngày mới. Vâng, và những thông tin từ sáng phương Nam cũng đã khép lại 30 phút của chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.